Tỉnh Phú Yên đã cơ bản hoàn thành việc xây dựng sửa chữa nhà ở của người dân do thiên tai.
Đây là nỗ lực vượt bậc của nhiều cấp, nhiều ngành cùng các tổ chức cá nhân và nhân dân cùng chung tay góp sức.
Nay nhiều nhà dân đang hoàn thành những công đoạn cuối cùng kịp về nhà mới đầm ấm trong Tết Dương lịch 2000.
Gần một tháng sau bão số 12, chúng tôi trở lại khu tái định cư thôn Phú Khê 1, xã Hòa Xuân Nam, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vùng tâm bão giáp danh với tỉnh Khánh Hòa.
Ở khu tái định cư này, nhà chị Lương Thị Kim Cúc là một trong nhiều nhà bị sập hoàn toàn trong bão số 12.
Cái đêm kinh hoàng ấy nay đã được xóa tan, thay vào đó là niềm vui chan hòa bên ngôi nhà mới ấm cúng của người phụ nữ cùng hai đứa trẻ.